Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa có quyết định trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho rằng cần làm rõ hành vi sai phạm có dấu hiệu thiếu trách nhiệm của ông Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược trong việc kiểm tra công ty Cửu Long giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mà không báo cáo Bộ Y tế.
Thời hạn điều tra bổ sung không quá 2 tháng từ ngày Bộ Công an nhận được quyết định trả hồ sơ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3, điều 360 Bộ luật Hình sự 2015. Vào ngày hôm qua, trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa xảy ra vụ 4 người trong gia đình tử vong tại khu đô thị Times City, phường Mai Động. Hiện Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tích cực điều tra nguyên nhân của vụ việc. Khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, bộ phận lễ tân khu đô thị tiếp nhận thông tin người nhà cư dân báo không liên hệ được với người thân sống.